Ngày Tết cùng với các hoạt động vui chơi giải trí hiện đại của cuộc sống hôm nay.
Đồng bào dân tộc ở nhiều vùng miền của tỉnh Bắc Kạn vẫn giữ được nhiều nét văn hóa truyền thống đặc sắc.
Với người Nùng ở xã Xuân Dương, huyện Nari, trước trong và sau Tết, khi những nam thanh nữ tú cùng nhau đón xuân.
Gặp nhau họ trao nhau những lời hát như vậy.
Theo các cụ cao niên ở đây, lối hát giao duyên không biết có từ bao giờ.
Nhưng cứ đời này qua đời khác, những câu hát họ trao nhau trong những dịp lễ Tết, đám cưới.
Vẫn tồn tại đến ngày nay.
Vào cái thời điểm là đám cưới này, có đám cưới này, rồi bắt đầu lễ hội này.
Đấy, lung tung này đi thì hay hát vào cái dịp đấy.
Và Tết mùa xuân đấy, thì là hay hát vào cái dịp đấy thì là nó được cái sự là tình cảm bạn bè với nhau, là đi gặp nhau là được cái đấy.
Trước mình đã biết rồi, đã quan hệ với nhau rồi thì là hát giao duyên với nhau rồi.
Thì bây giờ mình không lấy được nhau thì là bây giờ vẫn cứ là.
Tết đến với người Dao ở bản Cuôn, xã Ngọc Phái, huyện Trợ Đồn.
Cùng với nhiều điểm độc đáo trong đời sống văn hóa khác.
Hát giao duyên cũng là nét chấm phá riêng biệt, thu hút sự quan tâm đặc biệt.
Trai gái người Dao hát giao duyên là để kết bạn tâm giao.
Từ những câu hát đó, nhiều đôi nam thanh nữ tú đã nên duyên vợ chồng.
Vào dịp đầu xuân, người Dao hát giao duyên còn mang ý nghĩa cầu cho mưa thuận, gió hòa, mùa màng bội thu.
Mong cho các gia đình được khỏe mạnh và bình an.
Ngợi ca quê hương đất nước.
Chính những câu hát ấy, những làn điệu đã và đang gìn giữ bản sắc trong những ngày Tết.
Những câu hát cũng chính là tình người, niềm khát khao, tin tưởng vào cuộc sống tốt đẹp hơn mỗi độ xuân về.